Nguồn lực đầu tư từ chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững là một chính sách lớn và rất quan trọng trong việc xóa đói giảm nghèo tại các địa bàn vùng núi, vùng khó khăn trên cả nước.
Rất nhiều mô hình sản xuất đã bước đầu mang lại hiệu quả. Tuy nhiên, vẫn còn tồn tại rất nhiều những vấn đề liên quan đến việc hỗ trợ cho người nghèo để phát triển kinh tế.
Câu chuyện sau đây được chúng tôi ghi nhận ở xã Vũ Muộn, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn sẽ làm rõ hơn về vấn đề này.
Năm 2016, từ chương trình 135, ông Đinh Quang Nú ở thôn Chóc Vẻn, xã Vũ Muộn được nhà nước hỗ trợ để mua một con bò cái sinh sản.
Tưởng rằng đây sẽ là cần câu giúp gia đình ông phát triển kinh tế.
Thế nhưng mới nuôi được hơn một năm, bò mẹ còn chưa kịp đẻ ra bê, bí tiền quá, ông đã bán đi để trả nợ ngân hàng.
Niềm vui thoát nghèo của gia đình ông cũng chỉ vỏn vẹn được một năm, giờ gia đình ông lại tái nghèo.
Chuồng bò không có bò bán bò với đổ cái nền này với dỡ cái bốc cái ván này với làm bưng chuồng lợn vì nợ ngân hàng.
Hàng tháng lãi suất ngân hàng các trên điện không có việc gì để mà đi kiếm tiền giá lãi suất nên phải bán.
Cũng giống như gia đình ông Nú, anh Đàm Văn Từ cũng được nhận một con trâu sinh sản từ dự án giảm nghèo 135.
Trâu chưa đẻ được lứa nào, anh đã bán đi mất.
Vật nuôi được nhà nước hỗ trợ để tạo sinh kế không còn.
Hai vợ chồng anh phải bỏ quê đi làm công nhân ngoài tỉnh.
Và đến giờ, chẳng ai có thể biết những con trâu, con bò của ông Nú.
Anh Từ và nhiều gia đình khác trong xã Vũ Muộn đi đâu?
Nhưng sự lãng phí, thất thoát và kém hiệu quả từ một chủ trương lớn của nhà nước thì đã thấy rõ.
Từ dự án hỗ trợ phát triển sản xuất thuộc chương trình 135 năm 2016.
Có 26 hộ nghèo ở xã Vũ Muộn được hỗ trợ mỗi gia đình một con trâu và bò sinh sản.
Đến nay, có 6 hộ đã bán đi.
Nhưng lạ hơn ở chỗ.
Có hộ được hỗ trợ trâu thì bán đi để mua bò về nuôi.
Ngược lại, hộ khác được hỗ trợ bò thì lại bán để chuyển sang nuôi trâu.
Việc bán đi những con trâu, con bò đã cho thấy những nguồn hỗ trợ của nhà nước mất đi một phần tác dụng.
Và công tác giảm nghèo cũng không thể có hiệu quả.
Trong cái số hộ mà tham gia ấy thì cũng có cử ra một người, chọn ra một người làm tổ trưởng.
Đã là tổ hợp tác rồi thì khi mà thực hiện thì sẽ nắm hết.
Ông tổ trưởng sẽ nắm hết.
Nhưng mà cái khó khăn thì là theo cái tổ hợp tác như thế thì nó lại cũng không có một cái nguồn kinh phí nào.
Để hỗ trợ cho ông tổ trưởng, cho nên cái việc hoạt động của ông tổ trưởng nó cũng kém hiệu quả.
Hàng năm, nguồn vốn thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững thực hiện tại Bắc Kạn là rất lớn.
Trong đó tập trung vào hỗ trợ cây giống, con giống, tư liệu sản xuất nông nghiệp cho người dân.
Nhưng với cách triển khai như hiện nay, hiệu quả dù có nhưng chưa thực sự rõ ràng.
Câu chuyện ở xã Vũ Muộn là một ví dụ cho thấy rõ điều này.